Sau một thời gian ngắn, thị trường thanh long giảm dưới mức giá thành sản xuất do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Thì những ngày qua, thanh long tại Long An đã tăng giá trở lại và đang ở mức là 25.000 đến 30.000 đồng một kg tùy loại.
Bằng nhiều giải pháp thiết thực của Trung ương để thông thương hàng hóa qua các cửa khẩu.
Đã nhanh chóng cứu lấy mặt hàng nông sản giảm giá mạnh do dịch COVID-19.
Tại buổi làm việc với tỉnh Long An vào ngày 11 tháng 2, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường.
Yêu cầu Long An cần tổ chức thật tốt chuỗi giá trị cho trái thanh long.
Từ việc tạo kênh tiêu thụ nội địa rộng rãi đến người dân trong nước đến mở rộng thị trường nước ngoài.
Đặc biệt cùng với việc tiêu thụ trái thanh long tươi, Long An cần kêu gọi mở rộng đầu tư.
Chế biến loại trái cây này nhằm đưa đi xa hơn, tạo giá trị gia tăng nhiều hơn, hiệu quả lớn hơn.
Bộ trưởng cũng nhiệt liệt ủng hộ các doanh nghiệp đầu ngành phát triển nhà máy, kho bãi, hệ thống logistics.
Nhằm phát triển ngành nông nghiệp một cách bền vững, thoát cảnh được mùa mất giá.
thích ứng tốt hơn với biến động của thị trường và tình hình phát triển kinh tế xã hội.